Gì thì nên phản ánh liền tại quán. Khi khách đến, nhân viên nhà hàng luôn tư vấn trước về giá. Nếu khách nói giá các món ăn cao thì chụp lại hóa đơn, chứ không thể nói chung chung như vậy. Sau đó, người phụ nữ trần tình.
Sau khi ăn xong, tôi với con gái đi vệ sinh.
Lúc quay vào thấy một người bạn trả tiền.
Nhưng không rõ là bao nhiêu.
Chỉ nghe loáng thoáng 1,2 triệu hay 2,2 triệu gì đó.
Sáng hôm qua tôi hỏi chồng bữa ăn đó bao nhiêu.
Thì ông ấy say rượu quá, không nhớ.
Vì không trực tiếp trả tiền.
Tôi đăng clip và chỉ muốn ai đi ăn ở đất mũi.
Thì hỏi giá trước chứ không có ý gì xấu.
Mặc dù ngành chức năng tỉnh Cà Mau đã làm việc với nhà hàng.
Và ghi nhận thông tin mà tài khoản này đăng trên mạng xã hội.
Về giá của các.
Món ăn là không hề chính xác.
Nhưng vụ việc cũng đã gây nên nhiều luồng ý kiến trái chiều trên không gian mạng.
Để không bị chặt chém khi dùng dịch vụ ở nơi xa lạ.
Những người đi du lịch sành sỏi luôn sử dụng các tham khảo thông tin trên mạng, diễn đàn.
Trước khi quyết định chọn bất cứ một nhà hàng nào.
Không chỉ quan tâm đến số điểm được đánh giá.
Mà bạn hãy bỏ chút thời gian để đọc các nhận xét phía bên dưới.
Thế nhưng việc này cũng mang tính chất tương đối.
Bởi nhiều khi khen chưa chắc đã đúng.
Hoặc phù hợp với mình.
Mà chê thì cũng chưa chắc đã dở.
Trang web càng uy tín thì độ tin cậy càng cao.
Và tốt nhất vẫn là hỏi ý kiến người thật việc thật.
Từ những bạn bè hay người thân từng trải nghiệm.
Ngoài ra, một cách khác.
Bạn có thể hỏi trực tiếp hướng dẫn viên hoặc khách sạn nơi bạn lưu trú.
Hãy chỉ dùm địa chỉ ngon tại địa phương đó.
Ngon hay dở còn tùy thuộc vào khẩu vị của mình.
Thế nhưng những địa chỉ do nhân viên khách sạn tư vấn.
Thường khá an toàn về hầu bao với dân du lịch.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé